Chuyện gì xảy ra nếu bạn dương tính với COVID-19?
Những ngày qua tại Việt Nam, tình hình dịch bệnh COVID-19 liên tục tăng lên và diễn biến của dịch bệnh ngày càng phức tạp.
Dù là điều không ai muốn, nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu như bạn hoặc người thân của mình có kết quả xét nghiệm dương tính với virus corona? Khu vực này.
Một bệnh nhân COVID-19 sẽ được điều trị như thế nào?
Khi nào thì phải dùng máy thở? Mình cảm
Người bệnh sẽ phải đối mặt với những rủi ro gì và bao lâu thì sẽ khỏi bệnh?
Video này với các thông tin được tổng hợp cùng với văn bản hướng dẫn điều trị COVID mới nhất từ Bộ Y tế.
Hy vọng sẽ giúp bạn có cái nhìn rõ ràng về thực tế hơn về quá trình điều trị của bệnh nhân COVID-19.
Một khi bạn có xét nghiệm dương tính với virus COVID-19.
Có nghĩa là bạn đã trở thành F0.
Và phải nhập viện hoặc khu cách ly điều trị.
Trước tiên, bạn sẽ được phân loại mức độ nhiễm.
Theo Bộ Y tế, bệnh nhân COVID-19 được chia thành 6 mức độ.
Nhiễm Covid nhưng không có triệu chứng.
Mức độ nhẹ, có biểu hiện viêm đường hô hấp trên.
Mức độ vừa, có biểu hiện viêm phổi nhẹ.
Mức độ nặng có các biểu hiện của viêm phổi nặng và suy hô hấp.
5. Mức độ nguy kịch.

Bệnh nhân, của trẻ em.
chín bệnh nhân của trẻ em
mười bệnh nhân của trẻ em
80% trường hợp chỉ bị nhiễm bệnh ở mức độ nhẹ.
Bạn sẽ gặp phải các triệu chứng như sốt, ho khan, mệt mỏi và đau cơ, không bị viêm phổi nặng.
Và thường sẽ tự phục hồi sau khoảng một tuần.
Tại Việt Nam và hầu hết các nước trên thế giới, chưa có loại thuốc nào được phê duyệt để dành riêng cho COVID-19.
Nên bạn sẽ phải dựa vào hệ thống miễn dịch của mình để chống lại virus.
Việc bạn cần làm trong lúc này là nghỉ.
Ngơi tại chỗ, vệ sinh mũi họng thường xuyên, giữ ấm cơ thể, uống đủ nước, đảm bảo dinh dưỡng và bổ sung vitamin để nâng cao thể trạng.
Nếu mọi việc diễn ra thuận lợi, hệ thống miễn dịch của bạn sẽ bắt đầu sản xuất ra các kháng thể để từ từ tiêu diệt virus.
Các bác sĩ sẽ thường xuyên kiểm tra theo dõi tình trạng phổi và nồng độ oxy trong máu của bạn qua các lần khám và xét nghiệm.
Tại sao lại phải làm điều này?
Bởi vì virus covid.
Chủ yếu tấn công vào hệ hô hấp và nếu phổi của bạn bị tổn thương khiến nồng độ oxy trong máu giảm xuống có thể gây các tổn thương đối với các cơ quan nội tạng quan trọng và đe dọa đến tính mạng của bạn.
Và nếu không may điều này xảy ra, bạn sẽ nằm trong nhóm 20% bệnh nhân có diễn biến nặng.
Các biểu hiện của nhiễm COVID-19 mức độ nặng bao gồm khó thở, sốt cao, tiêu chảy.
Một số bệnh nhân có thể bị mất nước và cần được truyền dịch.
Qua đường tĩnh mạch.
Những bệnh nhân mức độ nặng cần được thở oxy để giúp phổi có thời gian loại bỏ nhiễm trùng và hoạt động tốt hơn.
Bạn cũng sẽ được chụp X-quang hoặc chụp CT phổi để các bác sĩ có thể hiểu rõ và chính xác hơn về những vùng bị viêm trong phổi.
Qua đó có những phương pháp điều trị phù hợp.
Nếu nhịp thở của bạn tăng lên, hơi thở khó nhọc mà lượng oxy trong máu hạ thấp dưới mức cho phép.
Các bác sĩ sẽ tăng cường nồng độ oxy.
Hoặc cho bạn thở máy không xâm nhập.
Có nghĩa là một thiết bị sẽ giúp đẩy không khí vào mũi.
Hỗ trợ động tác hít thở của bệnh nhân được dễ dàng hơn nếu máy trợ thở vẫn không giúp ích gì được.
Và tình trạng suy hô hấp của bệnh nhân ngày càng xấu đi.
Các bác sĩ sẽ buộc bạn phải dùng máy thở xâm nhập.
Trước tiên, bạn sẽ được dùng thuốc an thần khi bạn đã rơi vào trạng thái hôn mê.
Các bác sĩ sẽ sử dụng bộ dụng cụ gọi là.
Soi thanh quản được thiết kế đặc biệt với phần đầu nhẹ và dẹt, giúp hướng ống nội khí quản đến đúng vị trí.
Ống soi thanh quản được đưa qua miệng xuống cổ họng.
Biểu mô bảo vệ thanh quản sẽ được mở ra và ống nội khí quản sẽ được đưa vào khí quản sau khi ống nuôi khí quản đã nằm trong khí quản.
Một túi khí nhỏ bao quanh phần đầu ống sẽ được làm phồng lên để cố định vị trí ống dẫn.
sau đó các bác sĩ sẽ được đưa vào khí quản
sau đó các bác sĩ sẽ được đưa vào khí quản
Sẽ tiến hành bơm khí vào phổi và lắng nghe âm thanh, hơi thở hai bên ngực để kiểm tra vị trí của ống nội khí quản.
Nếu đầu quá thấp, cả hai bên phổi sẽ không nhận được lượng khí đều nhau và sẽ phải được điều chỉnh lại.
Việc chụp X-quang nhanh cũng có thể được thực hiện để đảm bảo ống nội khí quản đã ở đúng vị trí.
Khi ống nội khí quản đã ở vị trí thích hợp, đầu còn lại của ống sẽ được gắn vào máy thở cơ học.
Về cơ bản.
Nó hoạt động như một máy bơm được thiết kế đặc biệt gồm hai đường ống và một đường đầy khí oxy đã được bổ sung nhiệt và độ ẩm vào phổi.
Đường ống còn lại sẽ hút khí CO2 ra ngoài.
Mức độ oxy và carbon dioxide sẽ được theo dõi chặt chẽ của màn hình để xác nhận rằng quá trình máy thở diễn ra ổn định.
Trường hợp thất bại với các biện pháp cung cấp oxy kể trên.
Cách cuối cùng là sử dụng các kỹ thuật trao đổi oxy màng ngoài cơ thể.
Hay còn gọi là ECMO.
Nói nôm na là máu của bệnh nhân sẽ được bơm ra ngoài cơ thể bằng ống dẫn từ hệ thống tĩnh mạch.
Sau đó được bổ sung oxy rồi trở về cơ thể.
Đây là một phương pháp hỗ trợ sự tuần hoàn và hô hấp khi tim hoặc phổi hoặc cả hai đều không thể được bình thường.
Phương pháp này chỉ có thể thực hiện được ở một số cơ sở y tế lớn nếu đã phải dùng đến các biện pháp thở máy như vừa nói ở trên.
Tức là bạn đã lâm vào mức độ nguy kịch.
Mức độ nguy hiểm cao nhất của bệnh nhân COVID-19, nhưng thở máy là một quá trình khó khăn.
Một số bệnh nhân có thể sẽ phải thở máy trong vài tuần.
Nhiều bệnh nhân phải dùng thêm thuốc hỗ trợ quá trình này.
Việc phải thở máy có thể để lại di chứng về mặt tinh thần hoặc cảm xúc và nếu có thể ảnh hưởng lâu dài đến quá trình hồi phục.
Vì vậy, thở máy thường là phương sách cuối cùng được áp dụng.
Bệnh nhân chỉ có thể được ngừng thở máy.
Khi có thể tự kiểm soát hơi thở và có thể nuốt nồng độ oxy vào máu đủ cao để cung cấp cho cơ thể.
Và phổi có thể thải khí carbon dioxide mà không cần phải hỗ trợ.
Sau khi ngưng sử dụng máy thở, bệnh nhân có thể rơi vào một trong hai trường hợp.
Trường hợp khả quan nhất là người bệnh có thể đứng dậy và đi lại, mặc dù có thể cảm thấy người yếu, sụt cân và bị hậu chấn tâm lý nhẹ.
Người bệnh sẽ cần nghỉ ngơi 1 hoặc 2 tuần.
Để phục hồi hoàn toàn.
Trường hợp tệ hơn là người bệnh không thể ngồi dậy, mất trí nhớ, mê sảng dù không còn dương tính với Covid nữa.
Nhưng các tổn thương trên phổi vẫn nặng nề như bị xơ phổi, sẹo phổi và suy giảm chức năng hô hấp.
Bệnh nhân có thể sẽ phải nằm điều trị thêm nhiều tháng trong bệnh viện.
Và có thể mất tới hơn một năm để có thể trở về trạng thái bình thường sau khi xuất viện.
Ngoài các trường hợp nguy kịch do suy hô hấp.
Thì còn có các trường hợp nguy kịch do nhiễm trùng huyết, sốc nhiễm trùng, suy chức năng.
Các cơ quan bao gồm tổn thương thận và tổn thương cơ tim dẫn đến tử vong.
Theo Bộ Y tế, tử vong bởi COVID-19 xảy ra nhiều hơn ở người cao tuổi.
Người suy giảm miễn dịch và mắc các bệnh mãn tính kèm theo.
Tuy nhiên, những trường hợp là người trẻ tuổi và hoàn toàn khỏe mạnh bị COVID-19 đánh gục cũng không phải là hiếm.
Nguyên nhân tử vong trong trường hợp này thường là do phản ứng miễn dịch quá mức của cơ thể gây ra chứ không phải do Covid.
Nói một cách đơn giản là khi các tế bào của bạn bị nhiễm virus.
Cơ chế phòng vệ của cơ thể sẽ ra lệnh cho các tế bào miễn dịch tìm diệt các tế bào đó để tránh sự lây lan.
Càng nhiều tế bào bị nhiễm thì việc tìm và diệt cũng sẽ gia tăng.
Và nếu quá trình này vượt kiểm soát một cơn bão.
Các tế bào miễn dịch sẽ được tạo nên.
Tiêu diệt cả các tế bào khỏe mạnh, khiến phổi của người bệnh tổn thương đến mức không thể phục hồi.
Cơn bão chết chóc do chính cơ thể gây ra để tấn công cơ thể, gọi là cytokine.
Có lẽ nhiều người quen nói đến gần đây trên thế giới cũng như Việt Nam.
Vẫn chưa có loại thuốc nào thực sự hiệu quả đối với cơn bão này.
Để đối phó với hiện tượng phản ứng miễn dịch quá mức này.
Những bệnh nhân COVID-19 xuất hiện hiện tượng bão cytokines.
Chỉ có thể áp dụng những cách điều trị hỗ trợ như cho dùng thuốc chống viêm và lọc máu hấp thụ.
Hội chứng bão cytokines được xuất hiện nhiều.
Và là một trong những nguyên nhân gây tử vong cao ở những bệnh nhân COVID trẻ tuổi.
Vì vậy, cho dù bạn còn trẻ và đang rất khỏe mạnh, đừng chủ quan.
Theo Bộ Y tế, khi đạt đủ các tiêu chí như hết sốt, các triệu chứng lâm sàng.
Cải thiện các dấu hiệu sinh tồn ổn định, nồng độ máu trở về bình thường.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Thì bạn có thể xuất viện, trở về đoàn tụ với những người thân yêu của mình.
Một lần nữa, cần nhắc lại là cho đến nay vẫn chưa có thuốc đặc hiệu để chữa trị COVID-19.
Các bệnh nhân vẫn phải dựa vào chính sức đề kháng của mình để chống lại virus.
Và như mọi bệnh khác thì cách chữa bệnh tốt nhất vẫn là phòng bệnh.
Khi chúng ta vẫn chưa có đủ vaccine, hãy cố gắng chấp hành những quy định về phòng chống lây lan.
Trong xã hội để bản thân không bị nhiễm bệnh.
Chúc các bạn sẽ không phải trải qua bất kỳ một quá trình điều trị nào như đã nêu ở trong video này.
Và có thật nhiều sức khỏe.
Xin vui lòng chia sẻ nếu bạn thấy video này có ích.
Cảm ơn các bạn đã xem. Xin chào và hẹn gặp lại.